Công an huyện Đông Hòa, tỉnh Phú Yên vừa tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Thanh Tùng, sinh năm 1964 vì tội cố ý gây thương tích.
Trước đó vào ngày 1 tháng 12 năm 2015, Nguyễn Thanh Tùng đi ngang qua nhà anh Võ Hồng Lai.
Thì thấy anh Lai cùng ông Nguyễn Bá Điền là thợ xây cho nhà anh Lai đang ăn cơm và uống rượu.
Tùng cũng vào uống rượu chung. Sau đó giữa Tùng và ông Điền lời qua tiếng lại rồi xảy ra xô xát.
Tùng dùng gạch ném trúng vào đầu ông Điền gây thương tích phải đưa đi cấp cứu.
Đến ngày 6 tháng 12 thì ông Điền chết khi đang điều trị tại bệnh viện Chợ Rẫy.